Bạc Liêu, An Giang và Sóc Trăng là ba địa bàn tiếp tục ghi nhận nhiều ca mắc COVID-19 trong cộng đồng.
Sóc Trăng, Sở Y tế tỉnh cho biết vừa ghi nhận thêm 98 trường hợp mắc COVID-19 trong cộng đồng.
Trong đó, 72 trường hợp là F1, 7 trường hợp về từ vùng có dịch, 12 trường hợp phát hiện qua sàng lọc cộng đồng và 7 trường hợp trong khu phong tỏa.
Bạc Liêu, trong 24 giờ qua, tỉnh ghi nhận 154 trường hợp có kết quả PCR khẳng định dương tính với SARS-CoV-2.
Trong đó, 31 trường hợp liên quan đến công ty trách nhiệm hữu hạn xuất nhập khẩu thủy sản Tấn Khởi và công ty trách nhiệm hữu hạn xuất nhập khẩu thủy sản Châu Bá Thảo, thị xã Giá Rai.
Trường hợp liên quan đến 11 bệnh nhân dương tính ngày 21 tháng 10 trong cộng đồng tại huyện Phước Long.
An Giang, Ủy ban nhân dân huyện Chợ Mới đã ra quyết định công bố tạm thời cấp độ dịch COVID-19 trên địa bàn là cấp 3, cấp nguy cơ cao.
Trong khi đó, thị trấn Chợ Mới và thị trấn Mỹ Luông là hai địa phương được xác định có nguy cơ rất cao do có hơn 300 ca mắc COVID-19 trong 3 ngày qua.
Theo đánh giá của Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh, số ca nhiễm trong cộng đồng tiếp tục tăng cao.
Đa phần các ca nhiễm đều liên quan đến ổ dịch tại Bệnh viện Đa khoa Trung tâm An Giang.
Cà Mau, tỉnh ghi nhận 42 ca mắc COVID-19 mới, nâng tổng số ca lên 1.521 trường hợp, điều trị khỏi cho 705 bệnh nhân.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh đang khẩn trương rà soát, truy vết những trường hợp liên quan đến các ca dương tính để khoanh vùng, lấy mẫu xét nghiệm.
Kiên Giang, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 thành phố Phú Quốc cho biết, thành phố vừa ghi nhận thêm 41 ca dương tính với SARS-CoV-2.
Trong đó có 5.
Ca tại cộng đồng, 4 ca trong khu cách ly và 32 ca trong khu phong tỏa. Nâng tổng số ca nhiễm trên địa bàn lên 543 trường hợp.
Ông Nguyễn Phú Tân, Giám đốc Sở Giao thông Vận tải tỉnh An Giang, ký công văn hướng dẫn tạm thời hoạt động vận tải hành khách công cộng đường bộ.
Đường thủy nội địa, hàng hải và lưu thông, vận chuyển hàng hóa trên địa bàn tỉnh.
Cụ thể, những người ở các địa phương có mức độ cấp 4 sẽ không được phép đến, về, trừ lý do đặc biệt, được cơ quan có thẩm quyền cho phép.
Về từ địa phương có mức độ dịch ở cấp 3 phải được tiêm ít nhất một liều vaccine sau 14 ngày hoặc đã khỏi bệnh COVID-19 trong vòng 6 tháng.
Các trường hợp chưa tiêm vaccine bắt buộc phải có xét nghiệm âm tính với SARS-CoV-2 trong vòng 72 giờ.
Tuân thủ các biện pháp 5K, khai báo y tế và thực hiện theo dõi sức khỏe tại nhà cùng các biện pháp phòng chống dịch.
Lãnh đạo Sở Giao thông Vận tải tỉnh Đồng Tháp cũng có văn bản hướng dẫn tạm thời hoạt động vận tải đảm bảo thích ứng an toàn.
linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19 trên địa bàn tỉnh.
Theo đó, đối với dịch cấp độ 1, nguy cơ thấp, tương ứng với màu xanh, hoạt động bình thường.
Cấp 2 nguy cơ trung bình, tương ứng với màu vàng, hoạt động bình thường.
Cấp 3, nguy cơ cao tương ứng với màu cam, hoạt động giảm 50% công suất khi được sự chấp thuận của cơ quan có thẩm quyền.
Cấp 4, nguy cơ rất cao, tương ứng với màu đỏ, dừng hoạt động, trừ xe taxi, xe công nghệ dưới 9 chỗ.
Yêu cầu lái xe, nhân viên phục vụ.
Người trên xe phải đảm bảo các yêu cầu về 5K, thực hiện khai báo y tế.
Quét mã QR tại các bến xe, bến phà, khách ngang sông và các chốt kiểm soát dịch.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tp hcm đã tổ chức họp báo cung cấp thông tin về tình hình dịch bệnh trên địa bàn thành phố.
Tại họp báo, ông Lê Huỳnh Minh Tú, Phó Giám đốc Sở Công Thương tp Hcm cho biết.
Về việc mở lại quán ăn phục vụ tại chỗ, thành phố đang xem xét các yếu tố, tiêu chí an toàn phòng chống dịch.
Ubnd tp hcm và các sở, ngành đang xem xét, cân nhắc cách làm, tiêu chí đánh giá để mở lại hoạt động này.
Việc mở lại quán ăn uống phục vụ tại chỗ vẫn đang trong quá trình trao đổi và còn cần phải làm rõ nhiều vấn đề.
Sau khi thống nhất, Sở Công Thương sẽ thông báo, ông Tú nói.
Cũng tại họp báo, ông Phạm Đức Hải, Phó trưởng Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tp Hcm cho biết.
Thành phố đang điều trị cho 10.996 bệnh nhân, trong đó có 746 trẻ em dưới 16 tuổi.
Bệnh nhân đang thở máy, 14 bệnh nhân được can thiệp ECMO.
Đến nay, trên 98% người từ 18 tuổi trở lên ở thành phố Hồ Chí Minh được tiêm một mũi vaccine COVID-19 và trên 76% người đã được tiêm hai mũi.
Lực lượng chức năng đang khẩn trương tìm người đã đến trụ sở Tòa án Nhân dân huyện Quốc Oai, Hà Nội từ ngày 11 đến ngày 24 tháng 10.
Biểu Quốc hội Nguyễn Lân Hiếu, Giám đốc Bệnh viện Đại học Y Hà Nội cho rằng, hiện nay tiêm vaccine cho trẻ dưới 12 tuổi đang còn nghiên cứu, do đó chúng ta không nên vội.
Bà Lê Thụy Mỹ Châu, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Hóc Môn, Thành phố Hồ Chí Minh cho biết, qua rà soát đối chiếu trên hệ thống dữ liệu riêng của huyện này.
Đã phát hiện 713 trường hợp kê khai không chính xác khi nhận tiền hỗ trợ đợt 3.
Nhiều du khách xuống Bà Rịa Vũng Tàu vui chơi, tắm biển.
Chưa thực hiện nghiêm quy định 5K.
Thông tin từ Trung tâm Chỉ huy Phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Đồng Nai cho biết.
Trong 24 giờ qua, toàn tỉnh ghi nhận 458 ca mắc mới COVID-19.
Trong đó, số ca mắc trong cộng đồng là 153 ca.
Theo quy định mới, nếu thuộc vùng cam, đỏ ở Bạc Liêu.
Chỉ người đã tiêm vaccine mới được phép ra đường và tỉnh sẽ lập chốt kiểm soát tại những khu vực này.
Sau 11 ngày kể từ khi bùng phát, tỉnh Phú Thọ đã ghi nhận 395 ca mắc COVID-19.
Riêng tại khu công nghiệp Thụy Vân, thành phố Việt Trì.
đã phát hiện 78 công nhân làm tại 13 doanh nghiệp dương tính với SARS-CoV-2.
Những ngày qua, tỉnh Bắc Giang xuất hiện 3 ca mắc COVID-19 trong cộng đồng.
Để giữ an toàn cho địa bàn, tỉnh Bắc Giang lập tức kích hoạt các biện pháp phòng ngừa.
Ban Quản lý An toàn thực phẩm Thành phố Hồ Chí Minh đã có tờ trình Ủy ban nhân dân thành phố.
Theo đó, yêu cầu các cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống trên địa bàn chỉ được hoạt động.
Khi đã đáp ứng đầy đủ các quy định về điều kiện an toàn thực phẩm.
Và các quy định liên quan đến công tác phòng chống dịch COVID-19.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân huyện Quốc Oai cho biết, tính đến hôm nay,
Huyện đã ghi nhận 12 ca dương tính với SARS-CoV-2, đều là cán bộ công an, tòa án, thị trấn.
Sở Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Sở bắt đầu mở lại 8 tuyến xe buýt sau thời gian tạm ngưng do dịch Covid.
sở giao thông vận tải thành phố hồ chí minh cho biết sở bắt đầu mở lại tám tuyến xe buýt sau thời gian tạm ngưng do dịch covid mười chín
từ hôm nay đồng nai cho xe buýt taxi hoạt động nội tỉnh
còn xe buýt liên tỉnh chưa được thực hiện cho đến khi có sự thống nhất của các địa phương
từ hôm nay đồng nai cho xe buýt taxi hoạt động nội tỉnh còn xe buýt liên tỉnh chưa được thực hiện cho đến khi có sự thống nhất của các địa phương

và đều bắt nguồn lây nhiễm từ người ở địa phương khác đến thành phố mà không khai báo y tế
đặc biệt nguy hiểm là kết quả xét nghiệm từ những người này cho thấy nồng độ virus sars cov hai rất cao